Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế.
Thưa quý vị, hơn 1 phần 3 trung cư thương mại tại Hà Nội đang vi phạm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đã có nhiều ý kiến về việc đổi quy định dán nhãn hàng hóa trong cộng đồng doanh nghiệp.
Đáng chú ý, giá vàng trong những ngày qua có nhiều biến động.
Có nên mua vàng thời điểm này đang là câu hỏi được quan tâm.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thanh khoản dư thừa đã khiến lãi suất liên ngân hàng và lãi suất trái phiếu chính phủ xuống mức thấp nhất kể từ trước đến nay.
Trong khi đó, các ngân hàng đồng loạt giảm lãi suất huy động, lãi suất cho vay cũng liên tục hạ thấp.
Ngân hàng Nhà nước đã quyết định hạ lãi suất điều hành hai lần liên tiếp vào tháng 3 và tháng 5.
Hiện tại, tiền gửi kỳ hạn từ 1 tháng đến dưới 6 tháng ở các ngân hàng lớn phổ biến chỉ còn 3,4% cho đến 3,95% một năm.
Thấp hơn nhiều mức trần 4,25% một năm.
Mà ngân hàng nhà nước cho phép.
Trong đó thấp nhất thuộc về Techcombank.
Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam tăng cường giám sát, xử lý nghiêm.
Đối với các hãng hàng không không thực hiện hoặc thực hiện không đúng slot lượt bay đã được cấp.
Các hãng hàng không Việt Nam có trách nhiệm xây dựng, điều hành lịch bay, bảo đảm phù hợp với slot đã được cung cấp.
Thực hiện bán vé theo đúng slot đã được cấp.
Nghiêm cấm việc bán vé không đúng slot được cấp.
Nếu vi phạm sẽ bị thu hồi slot được cấp.
Đồng thời không được tự ý hủy.
Chuyến, dồn chuyến và thay đổi giờ bay.
Vì lý do chủ quan.
Từ ngày 1 tháng 8.
Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Chính thức có hiệu lực.
Theo hiệp định này, một số sản phẩm chế biến của Việt Nam.
Đang có mức thuế cơ bản khá cao.
Khi xuất khẩu vào thị trường EU sẽ được giảm ngay.
Về mức thuế.
Hiện nay các mặt hàng thủy sản của Việt Nam.
Đang phải chịu mức thuế từ 8% đến 22%.
Từ ngày 1 tháng 8.
Các mặt hàng như tôm hùm, tôm sú.
Cá khô, cá hun khói, các loại cá ngừ.
Hàu, điệp, mực, bạch tuộc, nghêu, sò.
Và bào ngư chế biến.
Sẽ hưởng thuế xuất khi xuất khẩu vào EU.
Những người đến từ Việt Nam.
Cùng 75 quốc gia và vùng lãnh thổ khác.
Sẽ không phải cách ly 14 ngày.
Khi nhập cảnh vào Anh từ ngày mười tháng 7.
Việt Nam là nước duy nhất ở Đông Nam Á.
Có mặt trong danh sách.
Theo chính phủ Anh.
Việt Nam là quốc gia Đông Nam Á duy nhất.
Có mặt trong danh sách.
Bộ Ngoại giao Anh cho biết.
Dỡ bỏ cảnh báo công dân không nên đi lại.
nếu không cần thiết đối với Việt Nam.
Từ ngày bốn tháng 7.
Quyết định này dựa trên các đánh giá liên tục của Anh.
Về nguy cơ dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Bộ Khoa học và Công nghệ đang xây dựng nội dung.
Sửa đổi Nghị định 43 về dán nhãn hàng hóa.
Cộng đồng doanh nghiệp lại nóng lên.
Khi Bộ đưa vào những quy định có thể gây cản trở thương mại.
Tăng chi phí hàng nghìn tỷ đồng.
Nghị định sửa đổi dự kiến có hiệu lực.
từ ngày một tháng sáu năm hai nghìn hai mươi một

tăng chi phí hàng nghìn tỷ đồng
Bởi hàng trăm ngàn doanh nghiệp sẽ phải thiết kế.
Và in lại nhãn sản phẩm hàng hóa.
Khi tiêu thụ hoặc xuất khẩu.
Trong khi những quy định về dán nhãn.
Cứ thay đổi khoảng 2 năm một lần.
Ngoài ra, việc yêu cầu đầy đủ thông tin của tổ chức sản xuất.
Tổ chức cá nhân nhập khẩu trên nhãn gốc.
Có thể vi phạm các điều khoản của FTA.
Mà Việt Nam là thành viên.
Nguy cơ dẫn tới đóng băng thương mại với nhiều mặt hàng.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Còn 29 trên 79 công trình trung cư thương mại.
Trên địa bàn thành phố.
Có vi phạm phòng cháy chữa cháy.
Và ở trong tình trạng chậm khắc phục.
Hoặc không thể khắc phục.
Trên địa bàn thành phố có 59 trung cư thương mại khắc phục xong.
Và được nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Một công trình phải dừng thi công.
Còn 19 công trình tồn tại vi phạm quy định.
Về phòng cháy chữa cháy.
Trong đó có 8 trên 19 công trình.
Không có khả năng khắc phục.
Phải báo cáo các cấp cho phép áp dụng các biện pháp thay thế.
Và đề nghị Cục C07 Bộ Công an.
Trình thẩm duyệt thiết kế về phòng cháy chữa cháy theo quy định.
Từ cuối tháng 6.
Giá vàng trong nước liên tục xác lập đỉnh mới.
Khi tăng một mạch từ vùng giá 49 triệu đồng một lượng.
Lên trên 50 triệu đồng một lượng.
Theo các chuyên gia, về dài hạn.
Vàng vẫn giữ xu hướng tăng.
Nhưng mua vào thời điểm này.
Nhà đầu tư sẽ chịu nhiều rủi ro.
Vàng đang vượt xa các kênh đầu tư khác như chứng khoán.
Gửi tiết kiệm và trái phiếu.
Dù đã vượt mốc 1.808,7 đô la Mỹ một ounce.
Nhưng vàng thế giới vẫn chưa vượt đỉnh lịch sử.
Ở mức 1.923 usd một ao.
Vì vậy, vàng vẫn còn dư địa tăng.
Giá vàng trong nước liên tục bám sát thế giới.
Nên những người có kiến thức, thời gian và tài chính.
Có thể tham gia trong ngắn hạn từ nay đến tháng 8.
Tuy nhiên, giá vàng có thể đảo chiều giảm.
Khi chịu áp lực chốt lời từ giới đầu tư.
Nên vẫn tiềm mẩn rủi ro.
Thưa quý vị.
nhiệm sống kinh tế phát sóng lúc hai mươi h mười năm
Các ngày từ thứ hai đến thứ sáu.
Được thực hiện bởi Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Và xin kính chào tạm biệt.